Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã hoãn phiên xét xử vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings và công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, thời điểm Đỗ Thành Nhân là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần Louis Holdings đã mua cổ phần 6 công ty niêm yết trên sàn chứng khoán.
Nhân là người đại diện pháp luật của 3 trong 6 công ty, gồm công ty cổ phần Louis Holdings.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu An Giang và Công ty cổ phần Dược Lâm Đồng.
Lợi dụng vị trí của mình, Nhân đã khởi xướng bàn bạc và thống nhất với Đỗ Đức Nam.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt, sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của Nhân.
Để thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với cổ phiếu mã BII và mã TGG nhằm thu lợi bất hợp pháp.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, các bị can kết thúc hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với cổ phiếu mã BII TGG và bán các cổ phiếu này thu lợi bất chính tổng số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Doãn Hùng, chú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều bị hại thông qua hình thức lừa bán vé máy bay trên mạng xã hội.
bước đầu cơ quan điều tra làm rõ từ tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai cho tới tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba

Hai mươi ba.
Phạm Doãn Hùng đã thực hiện hơn 30 vụ lừa đảo đối với nhiều bị hại ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Hải Phòng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hùng đã đăng tải các thông tin bán vé máy bay giá rẻ lên mạng xã hội.
Khi có người liên hệ đặt mua, Hùng đã thuê người làm vé giả rồi gửi cho các bị hại.
Sau khi được nhận tiền, Hùng nhanh chóng cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Sau quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Yang Zhongyu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinh Nhuận, phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do Yang Jong-yu nghi ngờ nữ kế toán.
Chiếm đoạt tài sản của công ty.
Sau thời gian nghỉ Tết năm 2023.
Yang Zhongyu trở lại Bình Dương và phát hiện kho hàng bị thất thoát rất nhiều.
Bên cạnh đó, người này phát hiện nữ kế toán lập ra công ty khác có tên tương tự như tên công ty mình.
Do đó cả hai đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng.
Vào tối ngày 9 tháng 4, một ô tô tải đã gây tai nạn liên hoàn trên đường Trương Định, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Khiến cho hai người bị thương và 7 phương tiện xe máy ô tô bị hư hỏng.
Chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 76C 22545 lưu thông trên đường Trương Định theo hướng Bắc Nam.
Khi đến vị trí số nhà 115 đường Trương Định thì mất kiểm soát, chạy qua bên phía đường ngược chiều.
Và lao vào bảng hiệu của một cửa hàng hoa, tiếp tục tông một loạt xe máy đang dựng ở vỉa hè và lưu thông trên đường.
Chiếc xe tải chỉ dừng lại sau khi tông vào một ô tô con đang đậu bên lề đường ngay trước cổng trường tiểu học Trần Phú.
Tại hiện trường, 5 chiếc xe máy nằm hư hỏng nặng.
Chiếc ô tô 5 chỗ bị xe tải tông móp ở phần cửa bên trái, xe tải gây tai nạn cũng bị hư hỏng phần đầu xe.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho hai người bị thương, hiện đã được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra và phát hiện tài xế có vi phạm nồng độ cồn.
Công an phường Hoàng Liệt cho biết đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Điều tra vụ việc hàng loạt ô tô bị xén rách lốp, gạch xước sơn tại khu vực đối diện tòa HH Linh Đàm.
Công an phường Hoàng Liệt nhận tin báo về vụ việc đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai.
Có mặt tại hiện trường tổ chức điều tra ban đầu. Theo đại diện của Ban chỉ đạo 197 phường Hoàng Liệt.
Thời gian qua, khu vực quanh các tòa trung cư trên địa bàn phường luôn nóng tình trạng xe ô tô dừng tự phát.
Đặc biệt là tại vị trí xảy ra việc hàng loạt xe ô tô bị xén lốp, Ban chỉ đạo 197 phường Hoàng Liệt đã dán thông báo.
Đề nghị người dân không dừng đỗ xe và chủ động gửi qua đêm ở những điểm có người trông giữ.
Trong tháng 3, Ban chỉ đạo 197 phường đã phối hợp với cùng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tiến hành cẩu kéo xe ô tô dừng đỗ sai quy định.
Tuy nhiên, sau khi đưa vào sử dụng thì làn mở rộng đang xuất hiện những bất cập, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Vào giờ cao điểm.
Thậm chí có thời điểm người đi ngược chiều còn chiếm phần lớn làn của các phương tiện đi đúng chiều.
bây giờ không ai có ý thức đi ngược chiều nhanh là đi động là đi

đường này nó bỏ ra là cơ bản là đi xuôi về đây là phần đoạn nhưng mà cơ bản là đường này bên phải nó tắt đường

đường nguyễn xiển chạy phía dưới tuyến gành đáy ba trên cao nằm trên trục giao thông huyết mạnh
kết nối hà nội với hà nội

tuyến đường đi qua hai quận nội thành thanh xuân hoàng mai
vì thế mật độ giao thông rất lớn nhất là vào giờ cao điểm sáng và chiều
tình trạng người dân đi ngược chiều trên đường nguyễn xiển diễn ra từ khá lâu